Thời gian gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh xảy ra nhiều vụ trộm cắp cướp giật tài sản.
Mà nghi can là những đối tượng mặc đồng phục của hãng xe ôm công nghệ Grab.
Đây là thủ đoạn mới của bọn tội phạm thông qua việc giả danh tài xế Grab để lợi dụng niềm tin.
Cũng như sự mất cảnh giác của người dân để thực hiện hành vi phạm tội.
Những hình ảnh này được camera ghi lại tại quán cà phê trên đường Lê Quý Đôn, quận Thủ Đức vào chiều ngày 17 tháng 11.
Một người đàn ông mặc áo đồng phục Grab đi xe máy chở theo người mặc áo đen liên tục đảo qua đảo lại trước quán.
Sau đó, người ngồi sau xuống xe, người mặc áo grab tiến tới vờ hỏi đường nhân viên của quán, gây mất cảnh giác.
Để đồng bọn trộm xe gửi trong quán.
Liên tiếp gần đây trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh xảy ra các.
Vụ trộm cướp mà nghi can là những người giả danh xe ôm Grab.
Tất cả nạn nhân đều lầm tưởng đó là tài xế Grab thật vì có mặc đồng phục của Grab.
Trong khi đó, trang phục rap giờ được bán đầy ngoài thị trường.
Giả tài xế Grab để trộm cướp là chiêu trò mới của bọn tội phạm trên địa bàn tp Hcm.
Hiện lực lượng chức năng đang nghiên cứu các biện pháp để xử lý loại tội phạm mới phát sinh.
Việc này rất cần có sự phối hợp từ phía công ty Grab Việt Nam vì uy tín của công ty.
Còn với người dân cần đề cao tính cảnh giác khi đi xe ôm công nghệ cũng như bảo quản tài sản xe cộ.
Đây là chỉ là giả cái đồng phục của họ chứ không phải là những nhân viên này là trực thuộc bên chỗ Grab.
Vì vậy bên Grab sẽ không phải liên đới chịu trách nhiệm về những hành vi vi phạm này.
Cần thường xuyên kiểm tra những cái cửa hàng mà bán cái đồng phục này.
Bởi vì rõ ràng cái đồng phục này là khi bày bán như vậy.
Thì nó là vi phạm cái thương hiệu, cái nhãn hiệu của bên Grab.
Tôi sẽ coi biển số xe trước với lại làm gương mặt nhận diện của anh tài xế lái xe.
Thì tôi sẽ ra coi coi là cái biển số xe có giống như là bên tôi đặt hay không.
Được biết, công ty Grab Việt Nam đã gửi văn bản đề nghị hỗ trợ điều tra các đối tượng mạo danh tài xế GrabBike.
Và vi phạm quyền sở hữu trí tuệ đến Công an tp Hồ Chí Minh.
Grab cũng khuyến cáo khách hàng nên đặt xe thông qua ứng dụng.
Bảo đảm đúng xe, đúng tài xế mới lên.